Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận vừa tạm giam các đối tượng Nguyễn Long Toàn, Bùi Đức Phong, Lê Thanh Dũng, Trần Ngọc Tuấn, Phạm Hồng Hải về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước, rạng sáng ngày 2 tháng 9 năm 2015, các đối tượng này đã mang theo dựa và đao tự chế đến khu vực sân bóng chuyền thuộc khu phố 3 phường Phủ Hà để trả thù một nhóm thanh niên gồm Lê Hữu Phúc, Nguyễn Văn Thành, Nguyễn Phi Khanh.
Hậu quả làm Thành bị chém đứt lìa bàn tay phải, tỷ lệ thương tật 51%, Khanh bị thương ở chân trái, tỷ lệ thương tật 16.
Sau khi gây án, Phạm Hồng Hải đã trốn khỏi địa phương. Hiện cơ quan công an đã thu giữ tang vật và tiến hành mở rộng điều tra vụ án.